Tại khu vực bán đảo Đình Vũ thuộc thành phố Hải Phòng, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 phối hợp với Hiệp hội Thuốc lá Việt Nam, Sở Tài chính và Ban Chỉ đạo 389 thành phố Hải Phòng, Hội đồng tiêu hủy tang vật, tiến hành tiêu hủy 67.500 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Số thuốc lá điếu nhập lậu bị tiêu hủy đợt này là tang vật do lực lượng chức năng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 phát hiện và thu giữ trên chiếc xuồng cao tốc không có số hiệu tại khu vực biển thuộc huyện Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh vào đêm ngày 5 tháng 8 năm 2018.
số thuốc lá điếu nhập lậu bị tiêu hủy đợt này là tăng vật do lực lượng chức năng bộ tư lệnh vùng cảnh sát biển một phát hiện và thu giữ trên chiếc xuồng cao tốc không có số hiệu tại khu vực biển thuộc huyện vân đồn tỉnh quảng ninh
cảnh sát biển một phát hiện và thu giữ trên chiếc xuồng cao tốc không có số hiệu tại khu vực biển thuộc huyện vân đồn tỉnh quảng ninh